Đối với các tỉnh miền Trung, rãnh áp thấp vẫn là nguyên nhân chính gây mưa nhiều cho khu vực Bắc và Trung Trung Bộ trong chiều tối nay.
Có thể sẽ có mưa to đến rất to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như là gió giật mạnh. Riêng tại vùng ven biển khả năng xảy ra lốc xoáy.
Sang ngày mai ở các khu vực này mưa sẽ giảm xuống diện giải rác do rãnh áp thấp hoạt động yếu đi, tuy vậy vẫn cần chú ý cục bộ có điểm có mưa to.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, trong ngày phổ biến ít mưa, riêng chiều và tối sẽ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Về nhiệt độ, hầu khắp các nơi ở Trung Bộ mức nhiệt không quá ngưỡng là 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày trời nắng, về chiều tối có mưa rào và dông rải rác. Trong mưa dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên là khoảng 29 đến 32 độ, còn Nam Bộ là 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Đến với những thông tin ở trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa là trên 10 km, gió nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.